Tại Phủ Chủ tịch, Văn phòng Chủ tịch nước phối hợp với Tòa án Nhân dân tối cao và các cơ quan có liên quan.
Tổ chức lễ công bố quyết định của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam bổ nhiệm Phó Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, trưởng Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương.
Đã trao quyết định bổ nhiệm đồng chí Nguyễn Văn Du, thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao, giữ chức vụ Phó Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Dự lễ công bố quyết định có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, đồng chí Nguyễn Hòa Bình.
Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương.
Phát biểu giao nhiệm vụ cho Phó Chánh án Nguyễn Văn Du, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao Ban Cán sự Đảng.
Và lãnh đạo Tòa án Nhân dân tối cao đã chủ động phối hợp chặt chẽ với các cơ quan có liên quan trong việc lựa chọn nhân sự.
Thực hiện đúng quy trình để đề xuất và được các cơ quan có thẩm quyền thẩm định, quyết định bổ nhiệm đồng chí Nguyễn Văn Du giữ chức vụ Phó Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Nhằm bổ sung kiện toàn lãnh đạo Tòa án Nhân dân tối cao, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Để hoàn thành tốt yêu cầu, nhiệm vụ được giao trên cương vị công tác mới, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh, Phó Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Văn Du tiếp tục trau dồi bản lĩnh chính trị vững vàng, tuyệt đối trung thành với Đảng, Nhà nước và nhân dân, giữ vững phẩm chất đạo đức cách mạng, thực sự gương mẫu, chấp hành nghiêm đường lối, chủ trương của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước.

Nguyễn Văn Du khẳng định, luôn trung thành với Tổ quốc, tuyệt đối chấp hành sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước, lấy tinh thần trách nhiệm, kỷ cương, chất lượng, vì công lý làm thước đo để thực hiện chức trách, nhiệm vụ được giao. Kiên quyết đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí, tích cực đóng góp xây dựng nền tư pháp trong sạch, vững mạnh, dân chủ, nghiêm minh, bảo vệ công lý, từng bước hiện đại, phục vụ nhân dân, phụng sự Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.